Tại Việt Nam, hai lao động tại Quảng Trị trở về từ Daegu, Hàn Quốc đã có kết quả âm tính với COVID-19.
Kết quả xét nghiệm mẫu từ Viện Pasteur Nha Trang.
Trước đó, một trong hai lao động này có biểu hiện bị sốt nhưng chưa rõ nguyên nhân.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Hiện tại hai trường hợp này không sốt, phổi không có tổn thương, sinh hoạt bình thường.
Cả hai vẫn đang tiếp tục được cách ly tuyệt đối theo quy định để theo dõi và chăm sóc y tế đặc biệt.
Tại Bệnh viện Chuyên khoa Lao và Bệnh phổi tỉnh Quảng Trị.
Những người tiếp xúc gần với hai trường hợp trên cũng được đưa đến cách ly tập trung.
Tại Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh cơ sở cũ trong vòng 14 ngày.